Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang xác minh làm rõ thông tin trong clip.
Về việc hai tài xế xe container cầm dao đuổi chém tài xế xe tải trên quốc lộ 51.
Vào trưa ngày 29 tháng 5, tài xế xe tải và tài xế xe container đang điều khiển xe trên quốc lộ 51.
Đoạn thuộc phường An Hòa thì xảy ra xích mích, lời qua tiếng lại, cho rằng tài xế xe tải phóng nhanh vượt ẩu.
Nên hai bên xảy ra xô xát.
Đoạn clip ghi lại hình ảnh tài xế xe tải bị hai tài xế xe container dùng dao tấn công.
Rất may là tài xế xe container dùng sống dao đánh chứ không đâm chém.
Vụ việc khiến người dân hai bên đường một phen hoảng sợ.